Chiều qua, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên đường liên xã, đoạn qua khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Hai người đàn ông điều khiển xe máy tông người phụ nữ đi phía trước đang chuyển hướng qua đường khiến cho một người chết và hai người bị thương nặng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 14 h 30 phút chiều cùng ngày, chiếc xe máy do hai người đàn ông chú huyện Đồng Phú điều khiển.
Lưu thông trên đường liên xã hướng từ Mã Đà, tỉnh Đồng Nai đi huyện Đồng Phú.
Đến đoạn khu phố Bào Ké, thị trấn Tân Phú, bất ngờ tông vào xe máy do một phụ nữ chú huyện Đồng Phú điều khiển.
Lưu thông phía trước đang chuyển hướng qua đường.
Cú tông mạnh khiến cả ba người bị ngã văng xuống đất.
Người phụ nữ tử vong sau đó, hai người đàn ông bị thương nặng được đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.